Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết, đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 14 bị can liên quan đến dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2.
Công ty gang thép Thái Nguyên Tisco.
Đây là vụ án thuộc diện theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty găng thép Thái Nguyên Tisco.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 12 tháng 12.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 14 bị can.
Đối với tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều số 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khởi tố: 1. Đặng Văn Tập, nguyên Phó Giám đốc Thường trực Ban Quản lý Dự án Tisco. 2. Đồng Quang Dương, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam. 3. Nguyễn Trọng Khôi, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam. 4. Trịnh Khôi Nguyên, nguyên trưởng phòng đầu tư phát triển Tổng Công ty Thép Việt Nam. 5. Đỗ Xuân Hòa, nguyên kế toán trưởng Tisco. 6. Lê Thị Tuyết Lan, nguyên Phó trưởng phòng kế toán thống kê và tài chính Tisco.
Uông Sĩ Bính, nguyên Phó trưởng phòng kế toán thống kê tài chính Tisco.
Nguyễn Văn Tráng, nguyên Ủy viên Ban Kiểm soát.
Đặng Thúc Kháng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm trưởng Ban Kiểm soát Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Riêng Đặng Thúc Kháng, cơ quan cảnh sát điều tra đã áp dụng biện pháp ngăn chặn bổ sung là bắt tạm giam.
Đối với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều số 360 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Cơ quan chức năng tiến hành khởi tố đối với các bị can.
Lê Phú Hưng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Nguyễn Minh Xuân, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Nguyễn Trí Dũng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Hoàng Ngọc Diệp, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Đoàn Thu Trang, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương kết thúc điều tra vụ án.
Đúng theo quy định của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.